xin chào quý vị và các bạn
Nơi bị cáo cư trú trước khi phạm tội kể từ khi chấp hành xong hình phạt tù. Và cũng trong sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Nghệ An đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm đối với Nguyễn Viết Dũng, tức Dũng Phi Hổ.
Sinh năm 1986, thường trú ở xã Hậu Thành, Yên Thành, Nghệ An.
Về tội tuyên truyền chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
theo điều tám mươi tám bộ luật hình sự năm một nghìn chín trăm chín mươi chín
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Nghệ An.
Từ ngày 30 tháng 4 năm 2017 đến ngày 19 tháng 5 năm 2017.
Nguyễn Viết Dũng đã có những hành vi đăng tải trên trang Facebook cá nhân Dũng Phi Hổ.
7 bài viết do Dũng tự soạn thảo.
Sao chép và chỉnh sửa có nội dung tuyên truyền xuyên tạc chủ trương.
Đường lối của Đảng, nhà nước, xuyên tạc lịch sử, bôi nhọ lãnh tụ.
Nhằm chống nhà nước Việt Nam.
Ngoài ra, Dũng còn làm và lưu hành 4 lá cờ vàng của chế độ Việt Nam Cộng Hòa.
Bị sụp đổ vào tháng 4 năm 1975 để treo tại nhà riêng.
Tại khu di tích Pác Bó, tỉnh Cao Bằng.
Tại Dinh Độc Lập tp Hcm và tại khu du lịch Cồn Thế Sơn, tỉnh Tiền Giang.
Sau đó bị cáo đã chụp ảnh quay video đăng lên trang Facebook cá nhân Dũng Phi Hổ.
Để chia sẻ, phát tán lên các trang mạng xã hội, internet nhằm chống nhà nước Việt Nam.
Tại phiên tòa xét xử, bị cáo Nguyễn Viết Dũng đã tỏ ra ăn năn hối cải.
Khai báo thành khẩn, thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Tòa nhân dân tỉnh Nghệ An đã tuyên phạt Nguyễn Viết Dũng 7 năm tù.
Về tội tuyên truyền chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Và hình phạt bổ sung 5 năm quản chế tại địa phương ở xã Hậu Thành.